Đặc biệt, có nhiều bài viết nêu bật những thành tựu phát triển kinh tế xã hội, tập trung tuyên truyền những sự kiện lớn của đất nước.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đánh giá cao những thành tích của báo chí đã đạt được trong năm 2018.
Đồng thời nhấn mạnh, năm 2018 là năm bản lề thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Hơn bao giờ hết, báo chí có vai trò rất quan trọng.
Vì vậy, các cơ quan báo chí cần chỉ đạo cán bộ, phóng viên nắm bắt tình hình thực tế.
Đề ra những phương hướng tuyên truyền cụ thể.
Tinh thần yêu nước, lòng tự hào dân tộc và phấn đấu thi đua trong toàn xã hội.
Ngành y tế Việt Nam không ngừng được củng cố, mở rộng và đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Trong công tác bảo vệ và chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Đội ngũ các giáo sư, bác sĩ, nhân viên y tế từ trung ương đến các trạm y tế vùng sâu.
Vùng xa, biên giới, hải đảo, hàng ngày tận tình chăm sóc sức khỏe cộng đồng.
Nhiều dịch bệnh nguy hiểm được kịp thời phát hiện, khống chế và đẩy lùi.
Nhiều tiến bộ khoa học kỹ thuật, công nghệ mới trong khám chữa bệnh được ứng dụng.
Thực hiện thành công, góp phần nâng cao chất lượng dịch vụ y tế phục vụ người dân.
Nhân kỷ niệm 63 năm ngành y tế Việt Nam 27 tháng 2 năm 1955, 27 tháng 2 năm 2000.
Tối qua, Thành đoàn Hà Nội phối hợp cùng Hội Liên hiệp Thanh niên.
Hội Thầy thuốc trẻ thành phố Hà Nội đã tổ chức chương trình lễ tuyên dương thầy.
Tiêu biểu và trao giải thưởng Đặng Thùy Trâm lần thứ tư năm 2018.
Cho 10 thầy thuốc trẻ thủ đô xuất sắc.
Gương mặt thầy thuốc trẻ tiêu biểu của Hà Nội giành giải thưởng Đặng Thùy Trâm lần thứ tư năm 2018.
Là những người đã có nhiều đóng góp trong công tác khám chữa bệnh, công tác xã hội.
Và tham gia các hoạt động tình nguyện.
Cũng trong dịp này, 43 thầy thuốc trẻ thủ đô tiêu biểu trên địa bàn.
Được tuyên dương và nhận bằng khen của Hội Liên hiệp Thanh niên thành phố Hà Nội.
Đây là hoạt động được tổ chức 2 năm một lần, nhân kỷ niệm 87 năm ngày thành lập.
Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, 63 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam.
Nhằm tôn vinh các y bác sĩ trẻ tiêu biểu, một trong những lực lượng thanh niên.
Có nhiều đóng góp quan trọng trong sự nghiệp phát triển của công tác đoàn.
Và phong trào thanh thiếu nhi thủ đô.
Qua 4 lần tổ chức, hơn 200 thầy thuốc trẻ thủ đô tiêu biểu.
Được tuyên dương và 40 thầy thuốc trẻ thủ đô xuất sắc tiêu biểu.
Được nhận giải thưởng Đặng Thùy Trâm.
Thưa quý vị, nghề điều dưỡng xưa nay thường được mặc định là dành cho nữ giới.
Tuy nhiên, hiện nay tại các bệnh viện, cơ sở chăm sóc chữa bệnh.
Chúng ta không khó để bắt gặp hình ảnh những người điều diễn viên là nam giới.
Sau đây, mời quý vị cùng tìm hiểu những công việc hàng ngày.
Của các nam điều dưỡng viên tại Bệnh viện Ung Biếu, thành phố Đà Nẵng.
Anh Lê Phước Hoàng gắn bó với công việc chăm sóc bệnh nhân.
Tại Bệnh viện Ung Bướu thành phố Đà Nẵng từ ngày ra trường đến nay đã được 7 năm.
Nghề điều dưỡng vốn tưởng chừng chỉ dành cho phái nữ.
Bởi những đòi hỏi cao về sự khéo léo, ân cần và kiên trì.
Vậy mà anh lại làm công việc này một cách hết sức tự nhiên.
Và với thái độ tận tâm tỉ mỉ.
Nghề điều dưỡng thì nó cũng mang lại cho mình cái gọi là cái quan tâm tới người khác.
đặc biệt là quan tâm khi có người khác
Khi mình đã biết quan tâm tới người khác.
Những lúc người ta ốm đau thì đặc biệt là về quan tâm với gia đình mình.
Thì nó cũng cả cho mình cái sự ân cần tỉ mỉ đó.
Mặc dù công việc cũng đôi lúc cũng vất vả.
Nhưng mà mình cũng thấy được rằng là mình cũng may mắn.
Mình cũng may mắn hơn rất là nhiều người nữa.
Thì cái đó làm cho cuộc sống mình lạc quan hơn.
Bệnh viện Ung Biếu thành phố Đà Nẵng có hơn 200 điều dưỡng.
Trong đó chỉ có 10% là nam giới.
Tuy nhiên, các điều dưỡng nam ở đây đều được đánh giá cao về năng lực.
Chuyên môn và tận tụy, chú đáo với bệnh nhân.
Không thua kém các đồng nghiệp nữ.
Qua đó các anh đã chiếm trọn tình cảm và sự tin tưởng từ các bệnh nhân.
Mình thường hay gặp là nữ giới.
Nhưng bây giờ thấy nam giới mình thấy cũng hơi ngộ ngộ xíu.
Chứ cũng không có gì.
Phục vụ cũng tận tình chu đáo.
Và cũng chính vì cái tận tình chu đáo đó mà.
Nhưng mà động viên an ủi cho mình.
Thì mình cảm thấy an tâm là mình chữa bệnh.
Mỗi một người khi người ta bệnh hoạn là người ta lo lắng.
Người ta sợ sểnh đủ cái hết.
Với lợi thế về sức khỏe, thể lực.
Và ít gặp khó khăn về quỹ thời gian hay công việc gia đình.
Các điều dưỡng viên nam giới có thể dồn hết tâm sức.
Cho việc theo dõi sát tình hình sức khỏe của bệnh nhân.
Được đồng nghiệp đánh giá cao.
Điều dưỡng nam có những cái đặc thù mà hơn hẳn các điều dưỡng nữ.
Ví dụ như là cái chịu được sự áp lực cao.
Có sức khỏe, sức mạnh.
Tham gia những trực gác rất là yên tâm và đảm bảo.
Kể cả là những công việc làm thâu đêm suốt sáng.
Trực một đêm nhưng sáng ngày hôm sau.
Có thể là vẫn còn báo cáo.
Hoặc là tham gia những hoạt động của bệnh viện.
Với nhu cầu như vậy.
Đối với các điều dưỡng nam như anh Hoàng.
Bệnh viện rất là trân trọng và quý.
Ngoài những kiến thức về y tế sức khỏe.
Nghề điều dưỡng đòi hỏi sự khéo léo.
Tâm lý, ân cần và khả năng cảm thông.
Và cả sự kiên nhẫn cao.
Những điều thường được xem là bản năng của nữ giới.
Thế nhưng chính vì tình yêu với ngành y.
Và lòng yêu thương người bệnh.
Đã giúp cho những nam nhân viên điều dưỡng này.
Hoàn thành tốt công việc của mình.
Góp thêm những hình ảnh tốt đẹp.
Về lương y như từ mẫu.
Xin được chuyển sang một thông tin.
Về y tế thế giới.
Thưa quý vị, kể từ khi phương pháp điều trị bệnh.
Bằng tế bào gốc được áp dụng lần đầu tiên.
Tại Cuba vào năm 2000.
Đến nay tại Cuba đã có 11.

Bằng phương pháp này.
Riêng trong năm hai nghìn.
Đã có 798 bệnh nhân.
Được điều trị bằng tế bào gốc.
Đưa Cuba trở thành một trong những nước.
Có tỷ lệ sử dụng tế bào gốc cao nhất thế giới.
Cho tới nay, Cuba ghi nhận những kinh nghiệm tích cực.
Của liệu pháp này trong các chuyên khoa.
Tim mạch chấn thương chỉnh hình.
Đặc biệt là trong các trường hợp thiểu năng.
Động mạch tại các chi dưới.
Có tới 85% trường hợp thiểu năng.
Động mạch chi dưới giai đoạn đầu.
Cho kết quả phục hồi khả quan.
Khi điều trị bằng tế bào gốc.
Đối với các giai đoạn cao hơn.
Liệu pháp này cũng giúp tránh.
Cắt bỏ chi dưới bắt buộc.
Trong 58% trường hợp được điều trị.
Tháng 2 năm 2004, Cuba lần đầu tiên.
Áp dụng trị liệu tế bào gốc.
Lấy từ tủy xương cho một bệnh nhân.
Bị bệnh thiếu máu cục bộ ở chân.
Và đã giúp cho bệnh nhân này.
Tránh được việc phải cưa chân.
Tới năm 2016, y học tái tạo.
Đã có mặt tại tất cả các tỉnh thành cả nước.
Phương pháp y học tái tạo.
Phổ biến nhất tại Cuba.
Là sử dụng tế bào máu ngoại vi.
Qua một kích thích tố.
Do chính Cuba sản xuất.
Có kết quả tương tự như sản phẩm.
Của các nước khác có quy trình phức tạp hơn. Tiếp theo chương trình, Việt Nam, Pháp tăng cường hợp.
Tác về nông nghiệp. Điều tra vụ chặt phá hơn 300 cây cà phê tại Đắk Lắk. Trong khuôn khổ chuyến thăm.
Và làm việc tại Pháp của đoàn cán bộ.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Do đồng chí Trần Thanh Nam.
Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Dẫn đầu đã tham dự diễn đàn.
Kết nối doanh nghiệp, trao đổi, thúc đẩy.
Hợp tác đầu tư, liên kết phát triển nông nghiệp.
Hữu cơ với sự tham dự.
Của nhiều doanh nghiệp Pháp và Việt Nam.
Hàng nông lâm thủy sản của Việt Nam.
Hiện đã mở rộng ra trên 170 nước.
Và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Eu trong đó có Pháp.
Là một trong những thị trường nhập khẩu.
Số lượng lớn hàng nông thủy sản của Việt Nam.
Liên tục tăng lên trong thời gian gần đây.
Do đó, Bộ Nông nghiệp.
Và phát triển nông thôn mong muốn.
Diễn đàn kết nối doanh nghiệp, trao đổi.
Thúc đẩy hợp tác đầu tư, liên kết.
Phát triển nông nghiệp hữu cơ này.
Sẽ tạo cơ hội tốt để Việt Nam học hỏi.
Kinh nghiệm của Pháp về mô hình quản lý.
Nhà nước đối với xây dựng và quản lý.
Các tổ chức chứng nhận hữu cơ.
Và cũng là cơ hội tốt để các đơn vị.
Cấp chứng nhận hữu cơ của Pháp đầu tư.
Vào Việt Nam, giúp các doanh nghiệp Việt Nam.
Phát triển sản xuất nông nghiệp hữu cơ.
Một cách bài bản và bền vững.
Khi mà biết là đoàn.
Của Bộ Nông nghiệp Việt Nam.
Có làm việc với Bộ Nông nghiệp Pháp.
Thì chúng tôi cũng tham gia.
Tháp Tùng và cũng hy vọng.
Là có cơ hội để chia sẻ.
Kinh nghiệm của mình trong quá trình.
Kinh doanh ở thị trường Pháp.
Và Đức cũng như là cũng mong muốn.
Tìm được những đối tác, tìm những cơ hội.
Hợp tác với những khách hàng.
Những cái đối tác để có thể hỗ trợ.
Chúng tôi trong quá trình.
Kinh doanh của mình.
Không chỉ riêng về mặt kinh doanh.
Mà tôi kỳ vọng là.
Cũng có thể có nhiều cái hỗ trợ.
Về mặt chính sách.
Cũng như là hỗ trợ về mặt.
Đối tác mở rộng.
Quan hệ để có thể là cái công việc.
Kinh doanh của chúng tôi ở đây thuận lợi hơn.
Tại diễn đàn, ông Alexander Brusso.
Tham tán nông nghiệp Pháp tại Việt Nam.
Đã giới thiệu về tiềm năng hợp tác Pháp Việt.
Trong lĩnh vực nông nghiệp hữu cơ.
Giám đốc cơ quan nông nghiệp hữu cơ Pháp.
Đã giới thiệu về thực trạng phát triển.
Nông nghiệp hữu cơ tại Pháp.
Và xu hướng của người tiêu dùng.
Vào thực tế thị trường Pháp.
Nhằm giúp các doanh nghiệp Việt Nam tìm hiểu.
Trao đổi, tăng cường hợp tác về nông nghiệp.
Thương mại nông lâm thủy sản.
Giữa Việt Nam và Pháp.
Nhất là về nông nghiệp hữu cơ.
Lĩnh vực mà Pháp rất có thế mạnh.
Những ngày qua, hàng chục tàu cá.
Ở huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Vẫn vươn ra vùng biển Hoàng Sa.
Đánh bắt hải sản.
Và những ngày này, nhiều tàu cá đã trở về.
Với đầy hải sản của vùng biển Hoàng Sa.
Ngày 26 tháng 2.
Tàu cá QN 98894 ts.
Của ông Nguyễn Văn Bắc.
Ở xã Phổ Quang, huyện Đức Phổ.
Cùng 9 thuyền viên trên tàu.
Cập cảng Mỹ Á thuộc xã Phổ Quang.
Với trên 5 tấn hải sản cá ngừ.
Tàu cá vừa ra Hoàng Sa.
Những ngày Tết thì chúng đàn cá ngừ. Anh em chúng tôi ra khơi làm thu đánh bắt thì lên vùng biển.
Từ ngày mùng 2 Tết đến nay.
Tại cảng biển Mỹ Á.
Ngày nào cũng có tàu từ Hoàng Sa trở về.
Với cá đầy khoang.
Với giá cá ngừ hiện nay.
Gần 100.000 đồng một kg.
Thì mỗi tàu cá kiếm hàng trăm triệu đồng.
Sau phiên biển ngắn.
Thời tiết thuận lợi ngay từ đầu vụ cá.
Đã tạo động lực cho bà con bám biển.
Thu nhập đều đặn của những đội tàu đánh bắt xa bờ.
Tại Hoàng Sa, Trường Sa.
Có thể xem là một tín hiệu đáng mừng.
Khích lệ ngư dân.
Đến bác như 4 đêm.
Thì có thu nhập.
Thì cũng bà con.
Cũng mong là.
Là các.
Đây tới đầu cuối mùa đây là.
Đánh bắt khó hơn.
Mùa đây là mùa lý cảng này.
Họ thì đi cái nghề đây.
Là qua cỡ tháng 3, tháng 4 là nó hết về đây. Nhưng mà nó
Quay á.
Nó vô cũng nhiều.
Nhưng mà nó không có như có này.
Có sạc rồi không à.
Trong những ngày này, hàng nghìn tàu cá.
Của ngư dân Quảng Ngãi vẫn tiếp tục.
Tăng chuyến ra khơi.
Việc đánh bắt khai thác hải sản xa bờ dịp Tết.
Cũng đã kịp thời tạo nguồn cung.
đáp ứng nhu cầu tiêu dùng.
Phục vụ cho hàng ngàn khách du lịch.
Về nghỉ dưỡng tại các vùng biển Mỹ Khê.
Sa Huỳnh, Châu Me của tỉnh Quảng Ngãi.
Với nhiều ngư dân, ra khơi.
Trong những ngày lễ Tết, tại hai ngư trường.
Truyền thống là Hoàng Sa và Trường Sa.
Còn mang ý nghĩa thiêng liêng trong việc.
Bảo vệ chủ quyền biển đảo của ông cha ta.
Hàng trăm năm qua.
Tỉnh Phú Yên đang triển khai.
Dự án cải tạo và phát triển.
Lưới điện phân phối với tổng kinh phí.
Hơn 236 tỷ đồng.
Dự án được Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Quan tâm đầu tư bằng nguồn vốn.
ODA do Nhật Bản tài trợ không hoàn lại.
Dự án đầu tư mới đường dây.
Trung áp dài hơn 206 km.
Đường dây hạ áp gần
Km và
Trạm biến áp với tổng dung lượng.
Là 10.063 kVA.
Hoàn thành trước ngày 31 tháng 12 năm 2018.
Theo đó, toàn bộ hệ thống lưới điện.
Phân phối 22 trên.
Kv của tỉnh Phú Yên được nâng cấp.
Đáp ứng nhu cầu tăng trưởng sử dụng điện.
Từ 8 đến 10% năm.
Đồng thời bảo đảm cung cấp điện cho các doanh nghiệp.
Đầu tư vào Phú Yên theo chương trình.
Xúc tiến đầu tư năm 2018.
Cũng như nhu cầu sử dụng điện ngày càng cao.
Của người dân. Theo công ty điện lực.
Tỉnh Phú Yên, hiện Tổng công ty Điện lực.
Miền Trung đã thực hiện xong công tác đấu thầu.
Xây lắp và sẽ triển khai thi công đồng loạt.
Trên địa bàn các huyện, thị xã, thành phố.
Vào tháng 3 tới đây.
Đây là dự án quy mô lớn, địa bàn trải rộng.
Công tác giải phóng mặt bằng rất phức tạp.
Để dự án được triển khai thuận lợi.
Công ty điện lực Phú Yên kiến nghị tỉnh Phú Yên.
Phối hợp tuyên truyền thông tin về chủ trương.
Đầu tư dự án để nhân dân biết.
Ủng hộ cũng như xử lý vướng mắc phát sinh.
Trong quá trình thực hiện.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đang đề nghị.
Thành phố cho thực hiện cấm xe taxi.
Và xe hợp đồng dưới 9 chỗ.
Trong đó có Uber và Grab.
Ở 11 tuyến phố của Hà Nội.
Theo Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Trong 11 tuyến phố sẽ có những tuyến bị cấm hoàn toàn.
Có những tuyến chỉ cấm trong ngày làm việc.
hoặc giờ cao điểm.
Việc cấm này đã được thí điểm trong vòng một tháng vừa qua.
Theo đánh giá của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Việc cấm này đã đem lại hiệu quả nhất định.
Ùn tắc giao thông đã giảm.
Đặc biệt là tại một số tuyến đường.
Tập trung đông người và có lượng xe cộ đông.
Như bến xe, bệnh viện hay trường học.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng cho rằng.
Những tuyến phố thực hiện hạn chế xe taxi.
Xe hợp đồng dưới 9 chỗ hiện nay.
Đều được bố trí phân tán giải rác.
Đồng thời lại có hệ thống các tuyến đường song song.
Và giao cắt thuận tiện.
Do đó sẽ không ảnh hưởng gì đến việc đi lại của người dân.
Vừa qua, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Phối hợp với công an xã Hòa Thắng.
Quyết liệt điều tra.
Truy tìm đối tượng đã chặt phá hơn 300 cây cà phê.
Sắp cho thu hoạch của một hộ dân.
Ở xã Hòa Thắng gây thiệt hại nặng nề.
Đây là hành động rất đáng lên án.
Và sẽ bị xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Vườn cà phê với hơn 300 cây.
Gần 2 năm tuổi.
Bị chặt phá ngang gốc này.
Là của gia đình ông Võ Đình Hồng.
Chú ở thôn 7, xã Hòa Thắng.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Diện tích cà phê này được gia đình ông Hồng.
trồng tái canh năm hai nghìn mười bảy
Và đang trong chu kỳ ra hoa vụ đầu tiên.
Trong những ngày nghỉ Tết vừa qua.
Vườn cà phê của gia đình ông.
Đã bị kẻ xấu chặt đứt ngang thân.
Không thể cứu vãn.
Để kiến thiết được vườn cà phê này.
Gia đình ông Hồng phải tốn hàng chục triệu đồng đầu tư.
Và mất gần 2 năm chăm sóc.
Nhưng giờ tất cả đã tiêu tan.
Ước tính thiệt hại ban đầu của gia đình ông Hồng.
Khoảng trên 40 triệu đồng.
Được biết, đầu năm hai nghìn.
Gia đình ông cũng đã bị kẻ gian.
Chặt phá gần 100 cây cà phê khác.
Tính ra thiệt hại mà gây khó khăn.
Là mình bỏ công của ra công sức.
Làm cả ngày cả mưa.
Đồ thì ăn rồi là mà chăm được cái con.
Lên này là thấy dư xót ruột lắm.
Ngay sau khi sự việc xảy ra.
Gia đình ông Võ Đình Hồng.
Đã trình báo lên chính quyền và công an.
Xã Hòa Thắng. Xác định đây là vụ việc.
Phức tạp, gây thiệt hại nặng nề cho nông dân.
Nên công an xã Hòa Thắng.
Đã báo cáo lên công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Để tiến hành điều tra làm rõ.
Tôi thấy cái vụ việc này.
Nó phức tạp này.
Triệt phá nhau về vấn đề.
Tài sản kinh tế.
Là rất phức tạp.
Theo cơ quan chức năng.
Đây là vụ chặt phá vườn cà phê mới nhất.
xảy ra trong năm hai nghìn mười tám
Trong những năm gần đây.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk nói riêng.
Và các tỉnh Tây Nguyên nói chung.
Liên tục xảy ra các vụ phá hoại cây trồng.
Tập trung chủ yếu là vườn cà phê, hồ tiêu.
Gây thiệt hại nặng nề cho nông dân.
Các ngành chức năng của tỉnh Đắk Lắc.
Cần vào cuộc quyết liệt, điều tra.
Xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Nhằm ngăn chặn và chấm dứt tình trạng trên.
Thời gian qua, nhà máy xử lý rác thải Phú Hà.
huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Trong quá trình hoạt động đã gây ô nhiễm môi trường.
Ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt của người dân.
Tình trạng kéo dài khiến cho hàng chục hộ dân.
Ở thôn Nam Xuân Sơn, xã Kỳ Tân, huyện Kỳ Anh.
Đã tập trung tại nhà máy.
Để phản đối tình trạng gây ô nhiễm môi trường.
Chính quyền địa phương buộc phải.
Đối thoại trực tiếp với nhân dân.
Nhằm bảo đảm ổn định tình hình trật tự trên địa bàn.
Nhà máy xử lý rác thải Phú Hà.
Nằm cạnh khu dân cư xã Kỳ Tân.
Huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Tấm biển này được treo trước cổng nhà máy.
Thế nhưng, hàng ngày bà con vẫn phải sống chung.
Với những bụi khói mù mịt như thế này.
Rác thải không chỉ bốc mùi hôi thối.
Mà còn kéo theo ruồi muỗi.
Khiến cuộc sống của bà con bị đảo lộn.
3 năm nay là cái nhà máy rác thải này.
Về đây xây dựng Phú Hà.
Về đây xây dựng là gây ô nhiễm.
Rất là ảnh hưởng đến đời sống.
Cuộc sống của bà con.
Tôi thấy nó quá là ô nhiễm.
Nào là rác, ruồi, nhặng.
Điều người dân băn khoăn nhất.
Là tại sao một nhà máy xử lý rác.
Có công suất xử lý trên 1.500 tấn rác thải.
Một ngày đêm.
Với tổng mức đầu tư 625 tỷ đồng.
Lại được xây dựng ngay cạnh khu dân cư như thế này.
Sau nhiều lần các hộ dân kiến nghị.
Về những bất cập của nhà máy xử lý rác thải.
Nhưng vấn đề ô nhiễm vẫn chưa được giải quyết.
Như năm ngoái là.
Họ đã trả lời là.
Đến tháng 6 tháng 7.
Thì để di dời.
Nhưng mà đây cũng thấy động tĩnh gì cả.
Nhưng mà đến nay chúng tôi, dân chúng tôi.
Rất là bức xúc.
Ngay sau khi xảy ra sự việc.
Lãnh đạo huyện Kỳ Anh đã tổ chức đối thoại.
Với các hộ dân.
Đồng thời yêu cầu nhà máy xử lý rác thải Phú Hà.
Ra soát lại quy trình hoạt động.
Có giải pháp hữu hiệu.
Nhằm hạn chế tối đa tình trạng phát mùi và khí thải.
Làm ảnh hưởng tới các hộ dân sống lân cận.
Trước tình hình trên.
Lãnh đạo tỉnh Hà Tĩnh.
Cũng đã chỉ đạo Sở Tài nguyên và Môi trường.
Kiểm tra quan trắc để đánh giá.
Mức độ ô nhiễm tại khu vực nhà máy.
Đồng thời triển khai hoàn thiện phương án.
Di rời người dân đến nơi ở mới.
Thế nhưng bao giờ người dân.
Mới được di rời tái định cư.
Thì hiện vẫn chưa có thời gian cụ thể.
Vừa qua, tỉnh Thanh Hóa.
Đã làm việc với thành phố Sầm Sơn.
Về công tác giải phóng mặt bằng.
Khu vực đường cong Vạn Trài.
Và phương án giải quyết vướng mắc.
Của các hộ dân mua đất.
Tại mặt đường Nguyễn Du.
Tính đến hiện tại.
Một hộ dân với diện tích gần 10.000 m hai.
Tại khu vực đường cong Vạn Chài.
Thuộc dự án khu đô thị sinh thái.
FLC Sầm Sơn vẫn chưa đồng ý.
Giải phóng mặt bằng.
Sau khi nghe báo cáo của các cơ quan.
Dựa trên cơ sở rà soát diện tích đất.
Có thể sử dụng. Tỉnh Thanh Hóa.
Thống nhất giao đất tái định cư.
Cho các hộ gia đình tại một số vị trí.
Trên địa bàn thành phố Sầm Sơn.
Theo nguyên tắc, diện tích các lô tái định cư.
Không vượt quá diện tích đất ở bị thu hồi.
Cũng theo báo cáo của thành phố.
Tại mặt đường Nguyễn Du có 49 hộ dân.
Đã được giao đất từ năm 1994.
và 50 mét chiều dài khu đất.
Được cấp để xây dựng khu bồi dưỡng.
Nghiệp vụ báo chí.
Việc giao giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho bà con.
Cũng như triển khai giải phóng mặt bằng.
Khu nghiệp vụ báo chí gặp vướng mắc.
Do quá trình phân đất trái thẩm quyền trong quá khứ.
Tỉnh Thanh Hóa chỉ đạo thành phố Sầm Sơn.
Xây dựng quy hoạch chi tiết.
Và thực hiện cấp đất cho 49 hộ dân.
Theo hình thức bốc thăm, thông báo chủ trương.
Và tiếp thu các kiến nghị, đề xuất.
Để tiếp tục xem xét một cách hợp lý.
Liên quan đến sự việc hơn 1.900 công nhân.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Chuyên sản xuất may mặc ở khu công nghiệp.
Bàu Xéo, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Bị nợ lương.
Chủ doanh nghiệp không có mặt.
Tại trụ sở công ty từ trước Tết Nguyên đán.
Mậu Tuất 2018 đến nay.
Những ngày này, công nhân doanh nghiệp đã trở lại công ty.
Tuy nhiên, họ vẫn chưa biết.
Số phận của mình sẽ như thế nào.
Trước tình trạng trên, các ngành chức năng.
Tỉnh Đồng Nai đang nỗ lực giải quyết vụ việc.
Giúp người lao động nhanh chóng có việc làm.
Ổn định cuộc sống.
Theo khuyến cáo của Liên đoàn Lao động.
Tỉnh Đồng Nai, ngay sau kỳ nghỉ.
Tết Nguyên đán, hơn 1.900 công nhân.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn.
KL Techwell Vina đã trở lại công ty.
Để làm việc.
Thế nhưng theo ghi nhận, đến ngày 27 tháng 2.
Công ty vẫn tiếp tục không hoạt động.
Lãnh đạo công ty vẫn tiếp tục vắng mặt.
Trước tình trạng này, anh chị em công nhân.
Tỏ ra lo lắng vì tiền để chi tiêu.
Sinh hoạt hàng ngày không còn.
Mà công việc cũng chưa có.
Mình cũng buồn lắm luôn, coi như.
Tại vì đầu năm là đã mất việc làm nè.
Rồi coi như còn phần nữa.
Là coi như nếu mà.
Công ty mà không giải quyết gấp đi gì.
là cứ chần chờ gì
Cứ chần chờ gì là mình.
Như là không có giải quyết được.
mà cũng không có giải quyết được

Để đi làm công ty khác.
Một cái nữa là coi.
Giấy tờ cũng không có.
Không có để đi làm được.
Thứ nhất là.
Chưa có chốt bảo hiểm.
Thứ hai nữa là.
Tiền tháng 1 còn lại.
Tụi em 50% mức lương còn lại.
Của tụi em là cũng chưa được lĩnh.
Thì tụi em lấy tiền đâu?
Mà tiêu dùng này.
Con cái đi học.
Tiền phòng trọ.
Đủ các thứ quả.
Tụi em lấy tiền đâu?
Mà trong khi đó.
Tụi em cứ đến đây chầu trực tiền.
Công việc thì mình cũng chưa xin được này.
Rồi mình lấy gì mình sinh sống?
Giờ phải nhờ chính quyền.
Với lại các cấp ở đây.
Thì nom đấy.
Để ấy tiền.
Thu xếp nhanh.
Để cho tụi em có tiền.
Tụi em tiêu dùng trước mắt đã.
Rồi chốt bảo hiểm rồi.
Rồi quyết định thôi.
Việc cho tụi em.
Làm xin chỗ khác chứ.
Trước lo lắng của người lao động.
Tổ công tác liên ngành.
Được thành lập.
Theo quyết định của.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Gồm đại diện Liên đoàn Lao động.
Ban quản lý các khu công nghiệp.
Sở Lao động Thương binh Xã hội.
Và chính quyền địa phương.
Đã đến công ty.
Để giải quyết vụ việc.
Đại diện tổ công tác.
Đã trả lời những bức xúc.
Của công nhân.
Và đề nghị công nhân.
Hết sức thông cảm.
Vì hiện đang tiếp tục liên hệ.
Với đại diện của công ty.
Trách nhiệm hữu hạn.
Để giải quyết.
Và đến ngày sáu tháng ba.
Sẽ có thông báo mới.
Đến công nhân.
Trước tình hình.
Chủ về nước.
Để lại một số vấn đề.
Liên quan đến tiền lương.
Và các đầu sách lưu động.
Hiện nay thì.
Ủy ban tỉnh.
Lập tổ công tác.
Chúng tôi đang cố gắng.
Hết sức mình.
Làm việc với.
Tổng sự quán.
Của Hàn Quốc.
Và kể cả các đối tác.
Để tìm thông tin.
Để xác định như thế nào.
Trên cơ sở đó.
Bàn cách giải quyết.
Trên cơ sở.
Luật nhà nước hiện nay.
Thời điểm hiện tại.
Liên đoàn Lao động.
Tỉnh Đồng Nai.
Công nhân nên cân nhắc.
Không nên đơn phương.
Chấm dứt hợp đồng.
Lao động với chủ doanh nghiệp.
Tổng Giám đốc Bởi sẽ ảnh hưởng.
Đến quyền lợi của mình.
Đại diện một số doanh nghiệp.
Có nhu cầu tuyển lao động.
Trong lĩnh vực may mặc.
Cũng có mặt.
Tại công ty trách nhiệm.
Hữu hạn KL Techwell Vina.
Nhưng vẫn phải chờ.
Kết luận chính thức.
Của các ngành chức năng liên quan.
Trong phần tin quốc tế.
Nga phủ quyết.
Nghị quyết của Hội đồng.
Bảo an Liên Hợp Quốc.
Lên án Iran.
Đàm phán NAFTA.
Gặp khó khăn.
Về quy tắc xuất xứ ô tô.
Nga đã phủ quyết.
Một dự thảo nghị quyết.
Của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Cho rằng Iran đã không phong tỏa.
Hoạt động cung cấp tên lửa.
Cho lực lượng Houthi ở Yemen.
Ngoài phiếu phủ quyết của Nga.
Dự thảo nghị quyết do Anh soạn thảo.
Nhận được 11 phiếu thuận.
Phiếu trắng.
Gồm Trung Quốc và Kazakhstan.
Một phiếu chống của Bolivia.
Trong tổng số 15 phiếu.
Của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Anh đề xuất dự thảo nghị quyết này sau.
Một nhóm chuyên gia của Liên Hợp Quốc.
Công bố báo cáo cho rằng.
Iran đã vi phạm lệnh cấm vận vũ khí.
Đối với Yemen.
Đồng thời xác định rằng tên lửa.
Mà lực lượng Houthi bắn sang Ả Rập Xê Út.
Hồi năm ngoái được sản xuất tại Iran.
Nga cho rằng những phát hiện của báo cáo.
Là quá yếu, không đủ để biện minh.
Cho việc lên án Iran.
Trong khi đó, Nga đã thành công.
Trong việc thuyết phục Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Thông qua dự thảo nghị quyết.
Về việc kéo dài lệnh cấm vận vũ khí.
Đối với Yemen tới tháng 2 năm.
2019. Nhóm vũ trang Quân đội Giải phóng Quốc gia ELN.
Của Colombia vừa tuyên bố.
Một lệnh ngừng bắn tạm thời.
Trong thời gian bầu cử Quốc hội.
Theo đó, nhóm này sẽ ngừng các hoạt động quân sự.
Từ ngày chín tháng 3 đến ngày 13 tháng 3.
Nhóm vũ trang quân đội giải phóng quốc gia ELN.
Cũng kêu gọi chính phủ của Tổng thống Colombia.
Santos trở lại bàn đàm phán.
Sau khi ông Santos đã quyết định.
Hoãn đàm phán hòa bình vòng 5.
Sau một loạt những vụ tấn công.
Tại miền Bắc khiến 8 cảnh sát thiệt mạng.
Và hàng chục người bị thương.
Theo ELN, mục tiêu của cuộc đàm phán.
Phải tiếp tục được thúc đẩy.
Một cách chặt chẽ và nhanh chóng.
Nhằm tìm kiếm một thỏa thuận.
Vượt qua các cuộc đối đầu vũ trang.
Vì một Colombia hòa bình và công bằng.
Với khoảng 3.000 thành viên.
ELN hiện là lực lượng nổi dậy.
Lớn nhất ở Colombia.
Đảng Liên minh Dân chủ Cơ đốc giáo.
CDU của Thủ tướng Đức Angela Merkel.
Vừa thông qua thỏa thuận thành lập.
Chính phủ liên minh với đảng Trung tả.
Dân chủ xã hội SPD.
Diễn biến này sẽ giúp bà Merkel.
Tiến gần hơn tới nhiệm kỳ.
Thủ tướng thứ tư liên tiếp của mình.
Tiến trình thành lập chính phủ mới ở Đức.
Đang bước vào giai đoạn cuối.
Hơn 5 tháng sau cuộc tổng tuyển cử.
Bầu Quốc hội liên bang.
Tuy nhiên, thỏa thuận thành lập chính phủ liên minh.
Còn phải được 464 đảng viên.
Của Đảng Dân Chủ Xã hội trên toàn quốc.
Thông qua và kết quả bỏ phiếu.
Dự kiến được công bố vào ngày 4 tháng 3.
Sau thời điểm đó.
Nếu đạt được nhất trí thành lập chính phủ liên minh.
Đảng này và Đảng Xã hội Cơ đốc giáo.
Sẽ công bố lựa chọn nhân sự.
Tham gia nội các mới.
Theo kết quả thăm dò dư luận mới được công bố.
Sự ủng hộ đối với liên đảng.
Bảo thủ Liên minh Dân chủ Xã hội.
Cơ đốc giáo của Thủ tướng Merkel.
Hiện ở mức 35.
Tăng 1 điểm phần trăm so với một tuần trước đó.
Tỷ lệ ủng hộ Đảng Dân Chủ Xã hội.
Cũng tăng lên mức 18.
Nhân sự kiện này.
Thủ tướng Merkel đã có bài phát biểu.
Tái khẳng định các cam kết đối với chính sách thuế.
Và Liên minh châu Âu EU.
Theo đó, liên minh chính phủ sẽ không tăng thuế.
Cũng như nợ công của nước này.
Vòng 7 tái đàm phán.
Hiệp định Thương mại Tự do Bắc Mỹ NAFTA.
Tại thủ đô Mexico City.
Đang vấp phải trở ngại.
Do các bên đàm phán.
Và Canada.
Không thống nhất được ý kiến.
Về quy tắc xuất xứ đối với ngành ô tô.
Đại diện của đoàn đàm phán Mỹ.
Đã quay về nước để tham vấn.
Đại diện thương mại Robert Lighthizer.
Và ba nhà sản xuất ô tô lớn.
Của nước này.
Do vậy, việc đàm phán về quy tắc xuất xứ.
Nhiều khả năng sẽ phải lùi đến cuối tuần.
Tại vòng 6 tái đàm phán NAFTA.
Phía Mỹ đã bác bỏ các đề xuất của Canada.
Trong việc đánh giá lại hàm lượng.
Nội địa ô tô, trong đó tính thêm.
Chi phí về kỹ thuật, nghiên cứu và phát triển.
Vòng 7 tái đàm phán NAFTA.
Bắt đầu với hai chương gai góc.
Về quy tắc xuất xứ và nông nghiệp.
Liên quan tới các đề xuất của Mỹ.
Về việc áp thuế tạm thời.
Đối với các sản phẩm nông nghiệp của Mexico.
Và nâng tỷ lệ nội địa khu vực.
Từ 62,5% hiện nay.
Đối với ngành ô tô.
Trong đó có ít nhất 50% tỷ lệ nội địa Mỹ.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình thời sự của truyền hình.
Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.